Trong đêm nay, dạnh áp thấp và vùng xoay thấp đang tác động ở khu vực Bắc Bộ tiếp tục hoạt động.
Thậm chí vùng xoáy thấp còn có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Vì thế trong đêm nay hầu khắp Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông trên diện rộng.
Trong đó các tỉnh vùng núi và Trung du Bắc Bộ, khu vực từ Sơn La, Lai Châu, Lào Cai, Phú Thọ, Thái Nguyên, Cao Bằng, Lạng Sơn, Bắc Giang và cả khu vực Quảng Ninh.
Sẽ là những vùng có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và rông mạnh, với lượng mưa trong đêm nay phổ biến ở mức từ 30 năm mươi mm, có nơi lượng mưa còn lên tới 70 mm.
Vì thế cần phải đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở các tỉnh vùng núi.
Và Trung du Bắc Bộ. Sang ngày mai, dãy ngắp thấp và vùng xoáy thấp tiếp tục hoạt động, dù không mạnh như về tối và đêm nhưng nó cũng khiến cho các tỉnh miền Bắc chuyển nhiều mây hơn, trời có mưa nắng gián đoạn.
Vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh vùng núi phía Bắc duy trì mức nhiệt từ 29 cho đến 31 độ.
Khu vực Trung Du nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng là từ 31 cho đến 32 độ, còn các tỉnh vùng đồng bằng nhiệt độ ở mức từ 33 cho đến 35 độ.
Với các tỉnh miền Trung, khu vực Bắc Trung Bộ là khu vực chịu tác động của rãnh áp thấp và vùng.
Trong đó khu vực Thanh Hóa, Nghệ An là hai vùng chịu ảnh hưởng nhiều nên trong đêm nay và chiều tối mai sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Nền nhiệt ngày mai ở Thanh Hóa, Nghệ An sẽ giảm xuống dưới 35 độ, còn khu vực Hà Tĩnh duy trì mức nhiệt là 35 độ.
Nóng chỉ còn xảy ra cục bộ vài nơi ở các tỉnh Bắc miền Trung.
Với phần còn lại của Trung Bộ, các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Phú Yên tiếp tục xuất hiện nắng nóng nhưng cường độ không còn gai gắt.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai cũng có xu hướng giảm nhẹ xuống còn 35 cho đến 36 độ.
Đối với ba tỉnh còn lại là Khánh Hòa, Ninh Thuận cũng như khu vực Bình Thuận, chiều và tối mai có mưa rào và rông vài nơi, nhiệt độ cao 34 cho đến 35 độ.
Ở phía nam, gió mùa Tây Nam đang có xu hướng gia tăng về cường độ.
Từ trưa và chiều mai nó sẽ gây mưa rào và rông nhiều nơi ở khu vực Nam Bộ, khiến cho nền nhiệt ở đây giảm xuống còn 31 ba mươi ba độ.
Còn ở Tây Nguyên cũng có mưa rào và rông diện nhiều nơi, thời gian mưa xuất hiện muộn hơn về chiều và tối.
Nền nhiệt ở các tỉnh Tây Nguyên sẽ duy trì trong khoảng là từ 28 cho đến 31 độ.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn giảm xuống còn 4 đến 10 km trong mưa, gió Nam cấp 4, cấp 5, nhiệt độ là 26 cho đến 33 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa cũng có mưa rào rải rác và có nơi có rông, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, nhiệt độ là 27 ba mươi ba độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.